Một vụ nổ xe bồn đã xảy ra vào chiều 13 tháng 6 tại tỉnh Chiết Giang của Trung Quốc.
Đến tối thì số người thiệt mạng và bị thương lần lượt tăng gấp đôi so với báo cáo sơ bộ trước đó.
Cụ thể đã có ít nhất 10 người thiệt mạng và 117 người bị thương trong vụ tai nạn thảm khốc này.
Theo giới chức địa phương Chiết Giang, khi di chuyển trên đường cao tốc qua địa phận tỉnh trên.
Xe bồn đã bất ngờ phát nổ và sau đó trượt khỏi đường.
Vụ tai nạn đã làm sập nhiều ngôi nhà và cơ sở sản xuất nằm trên tuyến cao tốc Thẩm Dương, Hải Khẩu.
Ngoài ra, nhiều ô tô trên đường hoặc đỗ gần đường cao tốc đã bị bén lửa và bốc cháy dữ dội.
Tạo ra những cột khói đen trên bầu trời có thể quan sát được từ khoảng cách xa.
Công tác cứu hộ đang được nhanh chóng triển khai, những người bị thương được đưa tới các cơ sở y tế gần nhất.